Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc thông báo sẽ rót 1,2 nghìn tỷ nhân dân tệ, tương đương với 173,8 tỷ đô la Mỹ vào các thị trường nhằm sự ổn định của thị trường tiền tệ trước nguy cơ nền kinh tế bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Ngoài việc hỗ trợ các doanh nghiệp bị tác động, giới chức Trung Quốc cũng cam kết sẽ sử dụng nhiều công cụ, chính sách tiền tệ để bảo đảm khả năng thanh khoản bằng tiền mặt.
Theo tính toán của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, lượng trái phiếu trị giá 1,05 nghìn tỷ nhân dân tệ sẽ được giao dịch trong ngày hôm nay, đồng nghĩa với 150 tỷ nhân dân tệ tiền mặt sẽ được bơm vào thị trường. Support. Recommendation is for the exchange rate to be flexible.
Theo Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc nhận định, dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp bùng phát sẽ có tác động nhất thời đến nền kinh tế Trung Quốc, nhưng không làm thay đổi nền tảng kinh tế nước này tăng trưởng về dài hạn và có chất lượng.